Cho mình nhưng không được nên hai bên xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc xô xát, Y Huyết đã lấy dao chém nạn nhân tử vong. Sau khi gây án, đối tượng lấy xe máy, điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Sau 2 ngày bỏ trốn, vào 17 giờ chiều ngày hôm nay, phạm nhân trốn khỏi nơi giam giữ Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Ca Duy, sinh năm 1994, trú huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Vào sáng ngày 16 tháng 10, Duy được đưa đến bệnh viện 2 Lâm Đồng để khám bệnh. Tuy nhiên tại đây lợi dụng sơ hở, phạm nhân đã bỏ trốn. Được biết vào tháng 1 năm 2020, Đặng Bảo Duy bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Lạt tuyên phạt 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trước khi bán xe cho nạn nhân, hai đối tượng đã cài định vị cũng như làm thêm chìa khóa với mục đích là trộm cắp lại chiếc xe đó. Nguyễn Đình Hoàng Anh và Bùi Thúc Quyết cùng chú tại Hà Nội vừa bị công an huyện Yên Khánh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Để thực hiện hành vi, hai đối tượng đã sử dụng tài khoản ảo mua trên mạng xã hội rồi giao dịch bán một chiếc xe ô tô trị giá 220 triệu đồng cho anh Nguyễn Văn Thiên ở Hà Tĩnh.
Vào sáng sớm ngày 12 tháng 10, theo định vị hai đối tượng từ Hà Nội về Yên Khánh, Ninh Bình để tìm thời cơ ra tay. Cơ quan công an đã thu giữ một chiếc xe là tài sản trộm cắp và một chiếc xe là phương tiện để đi trộm cắp.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng cùng chú huyện Nhơn Trạch để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Nhơn Trạch và công an xã Phú Hội đã bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại khu vực xã Phú Hội. Tại hiện trường thu giữ nhiều dụng cụ đánh bạc và hơn 19 triệu đồng tiền mặt.
Đối tượng tổ chức được xác định là Trần Thanh Hải, chú tỉnh Đồng Nai, mỗi trận thắng thua từ 9 cho đến 14 triệu đồng.
Bắt đầu từ chiều nay thì bão số 6 có nhiều khả năng sẽ giảm dần cường độ. Đây là thông tin được Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đưa ra trong cuộc họp ứng phó với bão số 6.
Theo cơ quan chức năng, trước mắt cần đặc biệt lưu ý ảnh hưởng của gió mạnh trên biển.
Trong vòng từ 24 cho tới 48 giờ tới ở khu vực Bắc Biển Đông, nhất là khu vực biển Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Các cơ quan chức năng cũng cần tiếp tục theo dõi tình hình ba tàu cá đang neo đậu tại đảo Đá Lồi Hoàng Sa để triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu và các phương án ứng phó bão số 6 khi có tình huống xảy ra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.